Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã trao quyết định thăng quân hàm.
Từ trung tướng lên thượng tướng cho đồng chí Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và đồng chí Lê Huy Vịnh, Ủy viên Trung mương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, cùng đại diện lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương.
Tại buổi lễ, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trao quyết định tăng quân hàm từ cấp trung tướng lên cấp thượng tướng.
Đối với đồng chí Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Từ cấp trung tướng lên cấp thượng tướng đối với đồng chí Lê Huy Vịnh, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thay mặt hai đồng chí được thăng quân hàm, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến bày tỏ niềm vinh dự tự hào.
Khi được Đảng, Nhà nước, quân đội thăng quân hàm cấp thượng tướng, được Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng trao quân hàm.
Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến nhấn mạnh, đây là niềm vinh dự đặc biệt, niềm tự hào của cá nhân, gia đình và quân đội nhân dân Việt Nam.
Với cương vị, cấp bậc càng cao, trọng trách và nhiệm vụ càng nặng nề, song dù bất luận trong điều kiện, hoàn cảnh nào.
Các đồng chí cũng sẽ khắc phục, vượt qua mọi khó khăn, thử thách, vững vàng, tự tin, đoàn kết, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và quân đội giao phó.
Nhân dịp này, Đại tướng Lương Cường cùng lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương đã tặng hoa chúc mừng Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến và Thượng tướng Lê Huy Vịnh.
Sáng nay tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có chuyến thăm và làm việc đột xuất với Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Chuyến thăm và làm việc diễn ra trong bối cảnh lực lượng vũ trang quân khu 4 đang nỗ lực triển khai đồng bộ các biện pháp cứu trợ người dân miền Trung.
Ứng phó khắc phục hậu quả đợt lũ lụt nghiêm trọng nhất từ đầu năm đến nay, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng về người và tài sản.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc xúc động sâu sắc trước tinh thần trách nhiệm.
Ý chí chiến đấu kiên cường của chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ Bộ Quốc phòng và lực lượng vũ trang quân khu 4 trong thực hiện nhiệm vụ cứu trợ thiên tai với những mất mát và hy sinh to lớn.
Thủ tướng khẳng định về việc cứu hộ cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quân khu 4 đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Đảng ủy Quân sự Trung ương, Bộ Quốc phòng và của Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng, Quân khu 4 tổ chức lễ tang chú đáo, trang trọng đối với các cán bộ hy sinh trong sự cố tại Rào Trăng Ba vừa qua.
Để tỏ lòng thành kính đối với những người đã hy sinh vì Tổ quốc.
Tổ chức thăm hỏi động viên với tình nghĩa cao nhất đối với thân nhân gia đình những người bị nạn.
Thực hiện chú đáo chế độ chính sách đối với các đồng chí đã hy sinh.
Thủ tướng cũng chỉ đạo quân khu 4 tiếp tục bảo đảm an ninh an toàn trong bối cảnh các cơn bão tiếp tục đổ bộ vào địa bàn miền Trung.
Tiếp tục phối hợp với tỉnh Thừa Thiên Huế tìm kiếm những người là công nhân vẫn đang mất tích tại khu vực rào Trăng Ba.
Nhân dịp này, qua tư lệnh quân khu 4, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc hỗ trợ 13 gia đình có người thân hy sinh trong sự cố tại Rào Trăng Ba vừa qua, mỗi gia đình 10 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Cùng tập thể lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức văn phòng, đại biểu Quốc hội đã quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị thiệt hại do thiên tai lũ lụt.
Với tinh thần tương thân tương ái nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung bị lũ lụt và hỗ trợ khắc phục hậu quả của thiên tai.
Tập thể lãnh đạo Quốc hội, cán bộ văn phòng Quốc hội cùng các đại biểu Quốc hội đã dành một ngày lương để ủng hộ.
Cùng với các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp và người dân cả nước, nguồn kinh phí ủng hộ sẽ sớm được chuyển đến nhân dân vùng ảnh hưởng bởi bão lũ.
Góp phần chia sẻ, động viên đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Sáng nay tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Văn phòng Trung ương Đảng và Văn phòng cấp ủy.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng đã tham dự chương trình.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các thế hệ cán bộ, công chức viên chức, người lao động của Văn phòng Trung ương Đảng.
Ôn lại truyền thống 90 năm xây dựng và phát triển của Văn phòng Trung ương Đảng và Văn phòng cấp ủy, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên cho biết.
Căn cứ yêu cầu tình hình cách mạng trong từng giai đoạn, cơ cấu tổ chức, chức năng, nhiệm vụ có sự thay đổi, bổ sung phù hợp.
Song chức năng nhiệm vụ cơ bản của Văn phòng Trung ương Đảng là tham mưu giúp việc, phục vụ Ban Chấp hành Trung ương, trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng.
Trong thời gian tới, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh nhiệm vụ nâng cao trách nhiệm, bản lĩnh, năng lực, sức chiến đấu để Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng các cấp ủy đáp ứng đòi.
Hỏi của nhân dân, hoàn thành các nhiệm vụ tham mưu, phục vụ các cơ quan lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn cách mạng mới. Tại buổi lễ, các đại biểu cán bộ, công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Trung ương Đảng tham gia ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục khó khăn do thiên tai lũ lụt. Thưa quý vị.
Thủ tướng Chính phủ vừa có quyết định 1594 cấp bằng Tổ quốc ghi công cho 13 liệt sĩ thuộc Bộ Quốc phòng và tỉnh Thừa Thiên Huế đã hy sinh vào ngày 13 tháng 10 năm 2020.
Khi đang thực hiện công tác tìm kiếm cứu nạn tại công trình thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế. 13 liệt sĩ được cấp bằng Tổ quốc ghi công, gồm: 1. Đại tá Nguyễn Hữu Hùng, Phó Cục trưởng Cục Cứu hộ Cứu nạn, Bộ Tổng tham mưu, nguyên quán xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. 2. Thiếu tướng Nguyễn Văn Man.

Đại tá Hoàng Mai Vui, Phó trưởng phòng xe máy Cục Kỹ thuật Quân khu 4, nguyên quán xã Phương Hưng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Thượng tá Trần Minh Hải, Phó Tham mưu trưởng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán phường Phương Hồ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thượng tá Lê Tất Thắng, Phó Lữ đoàn trưởng Tham mưu trưởng Lữ đoàn Thông tin 80, Quân khu 4, nguyên quán xã Hồng Long.
Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Thiếu tá Tôn Thất Bảo Phúc, trưởng ban công binh, phòng tham mưu, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán phường An Cựu.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường, đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn thông tin 80 quân khu 4, nguyên quán xã Cao Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đại úy quân nhân chuyên nghiệp Đinh Văn Trung, đại đội 6, tiểu đoàn 2, lữ đoàn thông tin 80 quân khu 4, nguyên quán phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đại úy quân nhân chuyên nghiệp Trương Anh Quốc, nhân viên điệp báo Phòng Tham mưu, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán xã Phong Hiền, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. 11. Ông Nguyễn Văn Bình, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, nguyên quán xã Phong An, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế. 13. Ông Phạm Văn Hướng, trưởng phòng thông tin tuyên truyền, Cổng Thông tin Điện tử tỉnh Thừa Thiên Huế, Văn phòng Ủy ban Nhân

mười bảy đại ủy quân nhân chuyên nghiệp ông phạm văn hướng trưởng phòng thông tin tuyên truyền cổng thông tin điện tử tỉnh thứ thiên huế huyện đông hưng tỉnh thái bình

Sau gần 2 tiếng đồng hồ, đến khoảng 11 giờ cùng ngày, chiếc thuyền được đưa vào bờ an toàn.
Tại Quảng Nam, trong 24 giờ qua trên địa bàn tỉnh có mưa vừa mưa to đến rất to. Hiện mực nước sông ở Quảng Nam đều xấp xỉ báo động 1, có nơi trên báo động 1.
Tính đến 15 giờ ngày hôm nay, mực nước ở sông tại Quảng Nam đang lên cao, cùng với đó là tổng lượng mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Nam phổ biến từ 50 mm đến 100 mm, có nơi đạt trên 120 mm.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, Quảng Nam tiếp tục có mưa vừa, mưa to đến rất to. Đài khí tượng Thủy văn Quảng Nam cũng cảnh báo đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét tại các sông, suối nhỏ và sạt lở đất thuộc các huyện Nam Giang, Tây Giang, Đông Giang, Phước Sơn, Nam Trà My, Bắc Trà My và Tiên Phước, ngập úng tại các vùng trũng thấp ở hạ lưu các sông trên địa bàn tỉnh.
Còn tại Ninh Thuận, do mưa lớn kéo dài nhiều giờ từ tối 15 cho đến sáng ngày 16 tháng 10.
Cộng với việc hồ Tân Giang xả lũ khiến cho nhiều vùng trũng thấp trên địa bàn huyện Ninh Phước và Thuận Nam tỉnh Ninh Thuận ngập nhiều khu dân cư.
Nhiều cơ quan trường học bị nước tràn vào, nhiều diện tích hoa màu bị ngập sâu trong nước. Hiện nay trên sông Lu tại trạm Phước Hà, huyện Thuận Nam, lũ tiếp tục lên trên báo động 3, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Hiện các công ty khai thác công trình thủy lợi của tỉnh Ninh Thuận đã buộc phải tiến hành xả lũ tại 5 hồ chứa với tổng lưu lượng là 134,5 mét khối trên giây. Xin được chuyển sang các nội dung quan trọng khác. Thưa quý vị, hôm nay, Đảng bộ tỉnh Kiên Giang đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 với sự tham dự của 342 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 59.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ. Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dự và chỉ đạo đại hội. Trong nhiệm kỳ qua, tỉnh Kiên Giang đã có bước phát triển khá nhanh và toàn diện trên các lĩnh vực. Công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị được tập trung chỉ đạo thực hiện, nhất là thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và 12 gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị. Trên lĩnh vực kinh tế phát triển ổn định, tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt hơn 7,2% một năm, thu nhập bình quân đầu người.
Diễn đàn cũng đã chia sẻ kinh nghiệm của chương trình khởi nghiệp Thụy Sĩ.
Để tìm ra các giải pháp hoặc mô hình hiệu quả giúp ASEAN trở thành trung tâm khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo ở châu Á.
Với lợi thế khoảng 60% dân số dưới 30 tuổi, khu vực ASEAN hứa hẹn tiềm năng khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Tuy nhiên, từng quốc gia ASEAN hiện đang theo đuổi những chính sách hỗ trợ khởi nghiệp riêng.
Nên cần được kết nối với nhau để tạo dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp chung.
Diễn đàn khởi nghiệp ASEAN cũng bàn đến một chủ đề rất mới, đó là kinh doanh liêm chính.
Chỉ khi kinh doanh liêm chính, doanh nghiệp mới tạo được sự minh bạch cho đối tác, cổ đông, nhà đầu tư và khách hàng.
Như vậy doanh nghiệp mới có thể phát triển bền vững.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi đã kết thúc.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức quốc tế nổi bật trong bản tin GMT cộng 7.
Qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Huyền.
Xin mời chị Thanh Huyền.
Vâng, xin cảm ơn chị Thanh Hương.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.

nhiều nơi nhiều nơi nhiều nơi
Mở rộng các khu định cư ở bờ Tây.
Quân đội Mỹ ngừng trả lương cho 9.000 nhân viên Hàn Quốc.
Bốn vũ khí giúp Đức ứng phó với COVID-19.
Thưa quý vị, hôm nay nhiều nước châu Âu đã lên án quyết định của Israel.
Phê chuẩn việc xây dựng thêm hàng nghìn nhà định cư ở bờ Tây, vùng lãnh thổ Palestine bị Israel chiếm đóng.
Gọi đây là động thái phản tác dụng, phá hoại các nỗ lực hòa bình trong khu vực.
Tuyên bố chung của Ngoại trưởng Đức, Pháp, Anh, Italia và Tây Ban Nha nêu rõ.
Việc mở rộng các khu định cư vi phạm luật pháp quốc tế và càng gây nguy hiểm cho khả năng tồn tại giải pháp hai nhà nước.
Nhằm mang lại nền hòa bình thực sự và lâu dài cho cuộc xung đột Israel-Palestine.
Các ngoại trưởng cho biết đã thông báo trực tiếp với chính phủ Israel rằng quyết định trên sẽ phá hủy hơn nữa.
Những nỗ lực gây dựng lại lòng tin giữa các bên nhằm nối lại đối thoại.
Đồng thời kêu gọi Israel ngừng ngay lập tức các hoạt động xây dựng khu định cư.
Các công tố viên Pháp ngày hôm nay cho biết họ buộc tội đồng phạm đối với cựu Tổng thống Pháp Nicolas Sarkozy.
Liên quan đến các cáo buộc ông sử dụng tiền tài trợ của chính quyền Libya khi đó cho chiến dịch tranh cử của ông năm 2007.
Trước đó, năm 2018, ông Sarkozy bị các cáo buộc tham nhũng, thu lợi từ các quỹ công bị biển thủ.
Và tài trợ tranh cử bất hợp pháp.
Và hiện ông Sarkozy cũng đang bị xét xử về các tội danh này.
Các công tố viên nghi ngờ rằng ông Sarkozy và các trợ lý của ông nhận hàng triệu euro từ chính quyền của nhà lãnh đạo Libya.
Khi đó là ông Gaddafi giúp tài trợ cho nỗ lực tranh cử của ông.
Cựu Tổng thống Pháp phủ nhận tất cả các cáo buộc, đồng thời cho rằng các cáo buộc đưa ra đối với ông không có bằng chứng nào.
Quân đội Mỹ sẽ cho gần 9.000 nhân viên Hàn Quốc nghỉ không lương từ tháng 4 năm 2021.
Vì chưa đạt được thỏa thuận chia sẻ chi phí duy trì.
Binh sĩ Mỹ đồn trú tại quốc gia Đông Bắc Á này.
Thông báo với chính quyền Hàn Quốc, quân đội Mỹ cho biết họ đang đối mặt với việc thâm hụt quỹ lương cho phần còn lại của năm 2000.
Với việc không đạt được thỏa thuận song phương, các lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc có thể phải cho nghỉ phép các nhân viên mang quốc tịch Hàn Quốc.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 4.
Các nhân viên Hàn Quốc phần lớn làm việc tại các căn cứ Mỹ đã không được trả lương từ tháng 4 năm nay.
Dẫn tới việc phải ký một hiệp định tạm thời vào tháng 6 để Hàn Quốc trả lương cho khoảng 4.000 nhân viên.
However, Trump administration.
Giới chức Trung Quốc vừa cho biết đợt bùng phát dịch COVID-19 mới tại bệnh viện ở thành phố Thanh Đảo.
Bắt nguồn từ hai công nhân bến tàu nhiễm virus.
Theo điều tra, một công nhân làm việc tại hải cảng Thanh Đảo có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 vào cuối tháng 9.
Nhưng chỉ xuất hiện các triệu chứng kể từ ngày 14 tháng 10.
Các công nhân dỡ hàng tại bến cảng đã kiểm tra sức khỏe tại bệnh viện Lồng ngực Thanh Đảo.
Căn phòng nơi tiến hành xét nghiệm sau đó trở thành nơi tập trung mầm bệnh do không được trang bị đầy đủ các biện pháp khử trùng và phòng ngừa.
Hôm nay, tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại nhiều nước châu Âu.
Trong đó có Ba Lan, Ukraine và Croatia tiếp tục diễn biến phức tạp.
Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin cho biết bà quyết định rời hội nghị thượng đỉnh EU kéo dài 2 ngày tại Bruxelles.
Để tự cách ly sau khi tham dự một cuộc họp trong tuần này với một nghị sĩ Phần Lan mới đây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Thủ tướng Ba Lan cũng không tham dự hội nghị do đang tự cách ly ở Warsaw.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cũng rời khỏi cuộc họp ngay sau khi khai mạc hôm 15 tháng 10.
Do một nhân viên của bà mắc covid mười chín.
Phó Thủ tướng kiêm Ngoại trưởng Bỉ Sophie Wilmès cũng sẽ thực hiện cách ly do có những triệu chứng mắc COVID-19.
Australia hôm nay bắt đầu thử nghiệm các chuyến bay đầu tiên không cách ly đến nước này.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 giảm nhanh.
Hàng trăm hành khách trên chiếc máy bay của New Zealand đã đến.
Thành phố Sydney như một phần của kế hoạch thiết lập bong bóng đi lại giữa hai nước.
Trong bối cảnh tỷ lệ lây nhiễm tại tâm dịch này của Australia đang giảm nhanh.
Theo kế hoạch thử nghiệm tái mở cửa cho du lịch quốc tế.
Du khách trên những chuyến bay được cấp phép không cần phải cách ly tại Sydney.
Theo nghiên cứu của Tổ chức Y tế Thế giới, thuốc kháng virus Remdesivir vốn được coi là.
Một trong những phương pháp điều trị bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 hứa hẹn nhất.
Thực ra có ít tác dụng trong việc ngăn chặn nguy cơ tử vong ở bệnh nhân COVID-19.
Nghiên cứu cho biết thuốc Remdesivir dường như có ít hoặc không có tác dụng đối với bệnh nhân.
Mắc covid mười chín nhập viện xét theo tỷ lệ tử vong, việc đặt ống thông khí và thời gian nằm viện.
Dữ liệu này dường như trái ngược với ít nhất hai nghiên cứu quy mô lớn của Mỹ cho rằng thuốc.
Remdesivir có thể làm giảm thời gian nằm viện cho các bệnh nhân COVID-19.
Thị trường ô tô châu Âu vốn chịu tác động lớn do cuộc khủng hoảng đại dịch COVID-19 đã lần đầu tiên.
Trong năm nay đạt mức tăng trưởng hồi tháng 9 vừa qua nhờ đà phục hồi tại Đức và Italia.
Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô châu Âu cho biết tỷ lệ đăng ký xe mới tại Liên minh châu Âu EU.
No industry has been left unscathed as coronavirus swept through the UK, but the automotive industry in Trong tháng 9 năm nay đã tăng 3,1% so với một năm trước đó, lên mức trên 933.000 xe. Riêng tỷ lệ
Đăng ký ô tô mới tại Italia tăng 9,5%, tại Đức tăng 8,4%, nhưng Pháp và Tây Ban Nha lại giảm lần.
Lượt là 3% và 13,5.
Thưa quý vị, số ca nhiễm mới mỗi ngày đã tăng trở lại trên khắp châu Âu. Song tình hình COVID-19 ở
Đức dường như vẫn được kiểm soát tốt. Số ca nhiễm mới hàng ngày tính trên triệu dân của Đức thấp hơn.
Bất kỳ quốc gia láng giềng nào, trong khi tỷ lệ tử vong ngay từ khi dịch bùng phát hồi mùa xuân luôn nằm.
Trong nhóm thấp nhất ở Tây Âu. Bóng ma COVID-19 đang trở lại châu Âu, nhưng nhiều chuyên gia tin rằng.
Với chiến lược của mình, Đức có thể kiểm soát thành công làn sóng dịch thứ hai.
Pháp và Đức là hai nước châu Âu có số lượng ca nhiễm COVID-19 gần như nhau, nhưng số ca tử vong tại.
Đức chỉ bằng 1/7 so với số ca tử vong tại Pháp. Trong thời gian qua, Pháp phải vất vả chống.
Chọi với dịch bệnh, trong lúc Đức lại bình thản hơn. Theo nhiều bác sĩ, quan chức y tế, các nhà nghiên.
Cứu ở Đức, bí quyết thành công của quốc gia này nằm ở bốn yếu tố.
Gồm may mắn, chịu khó học hỏi, phản ứng cấp địa phương và lắng nghe khoa học.
Ổ dịch COVID-19 đầu tiên ở Đức bắt nguồn từ công ty phụ tùng ô tô Webasto ở Munich. Một nữ nhân.
Viên người Trung Quốc dương tính với nCoV sau chuyến về quê đã lây nhiễm cho một số người khác khi quay.
Lại Munich. Khi cô thông báo kết quả dương tính, công ty này đã ngay lập tức yêu cầu toàn bộ nhân viên.
Đi xét nghiệm. Việc bệnh nhân này đến khám và nói rõ tình hình với nhân viên y tế đã.
Giúp họ có thể sớm khoanh vùng, xác định, truy vết tiếp xúc và cách ly các ca nhiễm khác. Nước Đức của chúng tôi có quá nhiều may mắn. Điều duy nhất dẫn tới sự khác biệt về tình hình dịch.
Bệnh giữa Italia và Đức chính là vận may, điều mà chúng ta không thể kiểm soát được.
Một yếu tố may mắn khác là Viện Vi trùng học Bundeswehr ở Munich sở hữu phòng thí nghiệm an.
Toàn sinh học cấp độ 3, nơi chuyên xử lý các mầm bệnh chết người có nguy cơ lây nhiễm cao. Điều.
Này đồng nghĩa với việc Munich có sẵn bộ xét nghiệm PCR khi những bệnh nhân đầu tiên tới khám.
Giúp họ nhanh chóng xác nhận các ca nhiễm từ sớm.
Tuy nhiên, chìa khóa thành công của Đức không chỉ dựa vào may mắn mà nó còn nhờ khả năng học hỏi.
Và phản ứng nhanh với kiến thức mới mẻ. Sau khi ổ dịch Webasto được kiểm soát, Đức đã nhanh.
Chóng áp dụng những gì học được từ đây, như thiết lập các giao thức an toàn về xét nghiệm, cách ly và điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đức cũng học hỏi thêm kinh nghiệm đối phó với dịch bệnh từ nhiều quốc gia, vùng lãnh thổ khác.
Đức đã cố gắng áp dụng chiến lược của Hàn Quốc, Nhật Bản và đảo Đài Loan. Những tấm gương về việc.
Phản ứng nhanh có thể giúp giảm số ca nhiễm. Một trong số những phản ứng nhanh của Đức là.
Chương trình xét nghiệm rộng khắp. Cùng với việc nhanh chóng phong tỏa, Đức cũng tăng cường xét nghiệm.
Ngay từ giai đoạn đầu của dịch và sau đó liên tục điều chỉnh chương trình để phù hợp với từng giai đoạn.
Họ luôn xét nghiệm nhiều người hơn mỗi khi phát hiện ca mới. Điều này đồng nghĩa họ không.
Bị phản ứng ngắt quãng. Điều này giúp Đức không lãng phí công sức của đợt phong tỏa sớm. Khoảng thời.
Gian họ tập trung xây dựng chương trình xét nghiệm mạnh mẽ để kiểm soát đại dịch.
Một yếu tố khác góp phần vào thành công của Đức đó là phản ứng với đại dịch ở cấp địa phương.
Dựa trên hệ thống 400 sở y tế ở 16 bang, điều này có nghĩa là chính quyền địa phương có thể.
Hành động nhanh chóng và điều chỉnh chính sách ứng phó với đại dịch theo yêu cầu và thách thức mà từng địa.
Phương phải đối mặt. We will have vaccines during the next year to come. Cách tiếp cận phân quyền theo từng địa phương trong đối phó với đại dịch có thể.
Là cách tốt để ứng phó với tình hình liên tục thay đổi. Yếu tố cuối cùng tạo nên sự khác biệt trong.
Phản ứng của Đức trước đại dịch là quan chức chính phủ luôn lắng nghe các nhà khoa học.
Mọi thông tin chúng tôi có từ bệnh viện đều được chia sẻ.
Về các quan chức quyết định chính sách. Người dân Đức tin tưởng các chính trị gia bởi họ không.
Nói dối ngay từ đầu và đã xây dựng niềm tin theo khoa học và không phủ nhận nó.
Có thể nói, tuy chưa thể đưa ra tổng kết cuối cùng về các tác hại y tế và xã hội mà virus.
SARS-CoV-2 gây ra cho châu Âu, nhưng có thể tin rằng bằng những kinh nghiệm quý giá của mình.
Đức sẽ vượt qua khủng hoảng nhanh chóng và mạnh mẽ hơn tất cả các nước láng giềng khác.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.